Các cuộc thi sáng tác do tạp chí Văn nghệ Quân đội tổ chức, đặc biệt các cuộc thi sáng tác truyện ngắn.
Luôn được xem như các cuộc phát hiện và khẳng định những tên tuổi mới, giàu sức sáng tạo cho văn chương nước nhà.
Sau khi phát động cuộc thi truyện ngắn mang tên Lửa mới vào đầu năm 2000.
Mới đây, lễ tổng kết và trao giải cuộc thi đã diễn ra tại Hà Nội.
Tham dự lễ tổng kết có đại diện Tổng cục Chính trị và tạp chí Văn nghệ Quân đội.
Đại diện của Hội Nhà văn Việt Nam cùng đông đảo các tác giả trong và ngoài quân đội.
Sau 2 năm phát động, năm 2018 và 2019.
Ban tổ chức cuộc thi truyện ngắn mang tên Lửa Mới đã nhận được hơn 2.000 bản thảo dự thi của 317 tác giả.
Gửi về từ mọi miền đất nước, thậm chí từ nước ngoài.
Qua sự tuyển lựa khắt khe của ban biên tập, 128 truyện chất lượng nhất đã được chọn để đăng trên các tạp chí văn nghệ quân đội.
Trong cuộc thi này thì tạp chí đã thu được nhiều tác phẩm và có thể nói là có chất lượng tốt.
Trong đó có những tác phẩm viết về đề tài lực lượng vũ trang.
Tác phẩm viết về chiến tranh và người lính.
Thời bình và cả những tác phẩm phản ánh các đề tài hiện thực xã hội.
Có thể nói rằng là chúng tôi cái điều tiêu chí quan trọng nhất đấy là văn chương.
Thì cái chất lượng văn chương thì có thể nói là mỗi tác giả, mỗi truyện ngắn một phong cách khác nhau.
Nhưng mà có thể nói là đã đáp ứng được tốt được cái yêu cầu chất lượng cuộc thi.
Và tôi nghĩ rằng là qua cuộc thi này cũng là một cái cơ hội để cho.
Mời các tác giả trẻ có thể tham gia tích cực vào những cái cuộc thi sau.
Và cái chặng đường dài phía trước của họ sẽ báo hiệu cho những cái việc mà.
Có thể là những tác giả đóng góp.
Tốt cho cái nền văn học Việt Nam đương đại.
Từ hơn 2.000 tác phẩm dự thi, ban trung khảo cuộc thi truyện ngắn Lửa Mới.
Đã chọn được một giải nhất, hai giải nhì, ba giải ba và bốn giải tư.
Nhìn chung, theo đúng như tinh thần của lửa mới.
Các tác giả có tác phẩm dự thi đã không ngừng tìm tòi phương thức.
Biểu đạt mới, những nội dung hiện thực mới cho thể loại truyện ngắn.
Đáng chú ý, dù viết về chủ đề gì, sử dụng bút pháp nào.
Ca ngợi hay phê phán thì mỗi tác giả tác phẩm trong cuộc thi đều hướng tới mục đích nhân văn.
Là xây dựng một đất nước Việt Nam hòa bình, phát triển với những con người có phẩm chất cao đẹp.
Cuộc thi đã khép lại, nhưng những chặng đường mới đang được mở ra.